Liên quan đến vụ án giết người, đối tượng Nguyễn Thái Trung trú tại thị trấn Kinh Cùng, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Vừa bị công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Đối tượng Trung bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang phát lệnh truy nã đặc biệt toàn quốc.
Về tội giết người vào ngày 5 tháng 12 năm ngoái.
Trước đó vào khoảng tháng 4 năm 2021, do mâu thuẫn cá nhân, Trung cùng với một số đối tượng.
Đã dùng cây và ống tuyếp đánh chết một thanh niên tại thị trấn Kinh Cùng, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Sau khi gây án, Trung bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua công tác nắm tình hình, cơ quan công an phát hiện Trung là đối tượng truy nã.
Nên đã bắt giữ tại một quán nhậu trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Hiện Công an tỉnh Đồng Nai đã bàn giao đối tượng Trung cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hậu Giang.
Để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.